trên xe có vận chuyển năm gói thuốc lá ngoại nhịp lậu

Phú, xã Vĩnh Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang điều khiển. Trên xe có vận chuyển 5.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu. Qua trinh sát, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm buôn lậu Bộ Công an đã kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 15C00717 do Nguyễn Mạnh Hùng, sinh năm 1977, trú tại thôn Thượng, xã Cửu Cao, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Qua kiểm tra đã phát hiện trên xe có 50 thùng rượu do nước ngoài sản xuất là rượu Chivas 21 loại 3 lít một chai, tương ứng 150 chai, trị giá khoảng 2 tỷ đồng.
Toàn bộ số hàng này không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phạm Thị Hương, sinh năm 1984, trú tại số 1C/12 Phan Bội Châu, phường Quang Trung, quận Hồng Bàng, Hải Phòng khai nhận đã nhập lậu số rượu trên vào bán ở thị trường trong nước.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra giải quyết theo thẩm quyền.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nông Duy Hải, sinh năm 1990, trú tại thôn Đền Giếng.
Xã Hồng Kỳ, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang về tội vận chuyển hàng cấm.
Theo khai nhận của Nông Duy Hải, khi lên khu vực chợ cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn chơi, Hải đã mua 15 dàn pháo nổ loại dàn 36 quả với tổng trọng lượng 22 kg.
Của một đối tượng không quen biết với mục đích mang về quê đốt chơi Tết, mặc dù biết rõ đây là loại hàng cấm theo quy định của pháp luật.
Em mua ở trên Tân Thanh, mục đích chỉ là để sử dụng đốt dịp Tết. Em hối hận về hành động của mình.
Trước đó vào ngày 27 tháng 11 vừa qua, khi đang vận chuyển 22 kg pháo nổ do Trung Quốc sản xuất trên xe Matiz mang biển kiểm soát 29A.
Khi đang lưu thông theo hướng từ cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn về Hà Nội, Nông Duy Hải đã bị tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với trạm kiểm soát liên hợp Dốc Quýt kịp thời phát hiện, bắt quả tang tại khu vực thôn Thâm Mò, xã Phú Xá, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Trước thông tin về việc nhãn hiệu máy bơm Pentax bị làm giả, làm nhái trên thị trường, đại diện Pentax Việt Nam đã ủy quyền cho công ty luật Việt Sky thực thi quyền sở hữu trí tuệ tại Việt Nam đối với nhãn hiệu liên quan.
Sau khi đã cung cấp các thông tin về chủng loại, nhãn hiệu bị xâm phạm, Vietsky đã đề nghị cơ quan liên ngành kiểm tra kho hàng hóa của một số đơn vị kinh doanh máy bơm để đảm bảo việc kinh doanh hàng chính hãng.
Điển hình khi kiểm tra lô hàng của công ty An Phát có trụ sở tại Hoài Đức.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ 3.000 máy bơm Trung Quốc theo vận đơn và chứng từ chủ hàng cung cấp, mang nhãn hiệu Varem và hình trên bao bì có ghi là Made in Venezuela Italia.
Tuy nhiên, nhãn hiệu máy bơm Varem được Viện Khoa học Sở hữu trí tuệ giám định là xâm phạm nhãn hiệu được bảo hộ của Pentax tại Việt Nam.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra quyết định xử phạt hành chính 480 triệu đồng và buộc công ty An Phát phải loại bỏ yếu tố xâm phạm. Vào hồi 1
Giờ 45 phút ngày 2 tháng 12 năm 2015.
Tại khu ngã tư Ao Cá, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, đội quản lý thị trường số 14.
Chi cục Quản lý thị trường Quảng Ninh đã phát hiện hơn 900 kg nội tạng động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Trên xe ô tô mang biển kiểm soát 29B 03383.
Tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số hàng trên đang trong quá trình phân hủy, bốc mùi hôi thối.
Lái xe kiêm chủ hàng là Nguyễn Đình Vĩ, trú tại Lỗ Xá, Nhân Hòa, Mỹ Hào, Hưng Yên khai nhận.
Số nội tạng trên được mua thu gom ở Hưng Yên, đang trên đường vận chuyển đến Móng Cái để tiêu thụ.
Đội quản lý thị trường số 14 đã xử phạt chủ hàng 8 triệu đồng và buộc tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa trên theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tình trạng buôn lậu, sản xuất, kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ là dược phẩm.
Mỹ phẩm, thực phẩm chức năng thời gian qua đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Trực tiếp ảnh hưởng đến uy tín cũng như thương hiệu của nhiều doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Trước tình hình đó, Ban Chỉ đạo 389 quốc gia đã phát động mở đợt cao điểm đấu tranh chống buôn lậu, sản xuất.
Kinh doanh hàng giả là mỹ phẩm, dược phẩm và thực phẩm chức năng từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 15 tháng 10 năm 2015.
Theo công điện số 90.
Qua 3 tháng thực hiện công điện này, lực lượng chức năng trên cả nước đã triển khai nhiều hoạt động.
Kiểm tra, kiểm soát và đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ.

Báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia tại họp báo tổng kết kết quả thực hiện công điện số 90.
Của trưởng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia về việc phát động mở đợt cao điểm đấu tranh chống buôn lậu.
Sản xuất kinh doanh hàng giả là mỹ phẩm, dược phẩm và thực phẩm chức năng.
Hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép các mặt hàng này có diễn biến phức tạp trên cả ba tuyến.
Đường bộ, đường biển, đường hàng không và tập trung chủ yếu tại các địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Quảng Ninh, Hà Nội, Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Trị.
Qua 3 tháng tích cực thực hiện công điện 90, từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 15 tháng 10 năm 2015.
Lực lượng chức năng trên cả nước đã thanh tra, kiểm tra, phát hiện và xử lý 3.823 vụ việc vi phạm.
Liên quan đến mỹ phẩm, dược phẩm và thực phẩm chức năng, thu nộp ngân sách nhà nước 22,319 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng của các bộ, các ngành cũng như là cơ quan các tỉnh, thành phố đã thực sự vào cuộc.
Đấu tranh quyết liệt trong cái đợt cao điểm này thì thể hiện ở cái số liệu là trong 3 tháng.
Kết quả số vụ bắt giữ và số vụ khởi tố nó bằng cả một năm 2014 và 6 tháng 2015.
Cộng lại. Tuy nhiên thì với kết quả rõ rệt như vậy nhưng mà theo Ban chỉ đạo 389 quốc gia đánh giá.
Thì mới là chỉ chuyển biến bước đầu. Tình hình buôn lậu, gian lận thương mại.
Điển hình trong các địa phương thực hiện tốt công điện số 90 của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Về tăng cường chống buôn lậu, hàng giả là mỹ phẩm, dược phẩm và thực phẩm chức năng.
Có thể kể đến hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng có thể coi là hai địa bàn trọng điểm của các đối tượng.
Chuyên sản xuất, kinh doanh và vận chuyển trái phép các mặt hàng này.
Trong 3 tháng triển khai cao điểm, các lực lượng chức năng tại hai thành phố này.
Đã triệt phá nhiều vụ việc nghiêm trọng, số lượng lớn, đặc biệt là với mặt hàng thực phẩm chức năng.
Tiếp tục thực hiện cái nghị quyết 41 của Chính phủ cũng như là cái công điện 90 của Ban Chỉ đạo 389.
Chi cục đã chỉ đạo đến toàn lực lượng tập trung bám sát địa bàn, điều tra cơ bản.
Tập trung kiểm tra các trọng tâm trọng điểm, các đường dây ổ nhóm, các kho tàng bến bãi đặc biệt.
Tuyến vận chuyển từ phía biên giới về và đặc biệt hưởng ứng cái cuộc vận động người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam, chúng tôi chủ động kiểm tra những hàng giả về xuất xứ, hàng giả.
Về những mặt hàng của những doanh nghiệp Việt Nam để đảm bảo ổn định thị trường.
Cũng như bảo vệ cái nền sản xuất trong nước.
Ở địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đó thì là cái trung tâm về vấn đề tiêu thụ những cái mặt hàng về dược phẩm.
Về mỹ phẩm và về cái thực phẩm chức năng đó thì luôn luôn lúc nào nó cũng có tồn tại.
Những cái đường dây càng về sau này vì những cái lợi nhuận cho nên rằng là các đối tượng càng ngày càng manh động.
Và càng xem thường pháp luật để sản xuất ra những cái mặt hàng mà nó gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Mà bất chấp đến những cái đạo lý.
Đặc thù của hoạt động sản xuất kinh doanh dược phẩm, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng giả.
Là các đối tượng thường không sản xuất tập trung với số lượng lớn, không có nhà máy.
cơ sở sản xuất quy mô không có nhà sản xuất tập trung với số lượng lớn không có nhà máy
Thường nhập nguyên liệu về xé lẻ, chia nhỏ công đoạn hoặc sản xuất hàng đến đâu tiêu thụ đến đó.
Ngoài ra, trong thời gian gần đây, xuất hiện thủ đoạn bán hàng đa cấp bằng các hình thức tiếp thị.
Quảng cáo sản phẩm tại các địa bàn vùng sâu vùng xa gây rất nhiều khó khăn cho công tác quản lý.
Kiểm tra kiểm soát tình hình.
Để mà chúng ta triển khai là phải triển khai một cách đồng bộ giữa các tỉnh.
Chứ không phải mỗi Hà Nội không, vì hàng giả cũng như hàng lậu sẽ đưa qua nhiều tỉnh.
Từ biên giới để đưa về. Chính vì thế chúng tôi.
Nhiều lần cũng kiến nghị cái xây dựng cái dữ liệu quốc gia để làm sao tổng thể các đơn vị tỉnh bạn.
Phối hợp rất chặt chẽ để kiểm tra.
Trong cái thời gian tới thì dưới sự chỉ đạo của Chính phủ.
Quyết 41, đồng chí Phó Thủ tướng trưởng ban chỉ đạo trực tiếp.
Là tiếp tục tăng cường phát huy cái kết quả và cái kinh nghiệm trong cái đợt cao điểm vừa qua.
Thực hiện Nghị định 90 thì các bộ, các ngành phải tích cực.
Thực sự vào cuộc với sự đồng lòng của nhân dân, kể cả là cơ quan truyền thông vào cuộc.
Vạch trần các cái thủ đoạn, các cái đối tượng buôn lậu, gian lận thương mại đối với mặt hàng này.
Nhận thức được mức độ ảnh hưởng nghiêm trọng đến lợi ích và trực tiếp đến sức khỏe người tiêu dùng.
Nếu mua và sử dụng phải các loại mỹ phẩm, dược phẩm và thực phẩm chức năng giả, nhái.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã chỉ đạo lực lượng chức năng.
Các địa phương tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động kiểm tra, bắt giữ và xử lý các vụ vi phạm.
Trong sản xuất kinh doanh các mặt hàng này, đồng thời tuyên truyền đến người dân.
Đặc biệt là người dân ở vùng sâu, vùng xa hiểu và nắm được các thủ đoạn tinh vi của các đối tượng hiện nay.
Để tránh mua phải hàng giả, hàng nhái nói chung và đối với các mặt hàng mỹ phẩm.
dược phẩm và thực phẩm chức năng nói riêng, cùng lực lượng chức năng trên cả nước.
Nêu cao tinh thần đấu tranh chống hàng giả, hàng nhái.